Thưa quý vị, từ ngày hôm qua sau khi mưa giảm thì tình trạng ô nhiễm không khí ở mức kém lại xuất hiện ở thủ đô Hà Nội.
Và ngày hôm nay tình trạng này vẫn sẽ tiếp diễn, thậm chí là sẽ diễn ra trong một thời gian dài nữa.
Và điều này thì sẽ có ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe của con người.
Tình trạng cay mắt, mũi rát, ho, khó thở hay là các bệnh liên quan đến hô hấp thì sẽ dễ gặp phải nếu như quý vị di chuyển nhiều ra ngoài đường.
Và nếu có thể ngày hôm nay là cuối tuần thì quý vị nên hạn chế các hoạt động ngoài trời.
Và khi đi ra ngoài thì cũng nên đeo khẩu trang tránh bụi mịn.
Bên cạnh đó thì đợt rét ở miền Bắc tiếp tục duy trì sang ngày hôm nay, nhiệt độ không quá 22 độ C.
Còn ở miền Trung thì mưa lớn giảm dần.
Tuy nhiên, quý vị vẫn cần chú ý đề phòng các nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở các sườn đồi núi hay là các tuyến đường đèo.